Nhận thức rõ làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh là yếu tố quan trọng ngăn chặn dịch bệnh bùng phát lây lan trên diện rộng.
Nên các hộ chăn nuôi gia cầm thủy cầm huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã chủ động thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng chuồng trại và môi trường chăn nuôi.
Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch cúm gia cầm hiện nay, người chăn nuôi cần chủ động hợp tác với ngành thú y trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Khi mua gia cầm giống, sản phẩm gia cầm phải tìm hiểu kỹ nguồn gốc và đã qua kiểm dịch.
Nếu phát hiện gia cầm chết không được vứt bỏ bừa bãi mà phải thông báo ngay cho lực lượng thú y đến xử lý nhằm tránh làm lây lan dịch bệnh ra diện rộng.